Đây đã là lần thứ hai trong chuyến thăm Thái Lan. Sau khi gặp chấn thương ở trận đấu với Hải Phòng tại vòng 2 V-League 2018, Tuấn Anh đã được đưa sang Hàn Quốc để chữa trị chấn thương. Và tính đến thời điểm hiện tại, tiền vệ người Thái Bình mới ra sân được 3 trận cho Hoàng Anh Gia Lai trong mùa giải năm nay.
Tiền vệ người Thái Bình đã tiến hành phẫu thuật vào ngày 11 tháng 4 vừa qua.
Theo như những thông tin ban đầu, Tuấn Anh có thể trở lại tập luyện và thi đấu trong 6 tháng.
Điều này đồng nghĩa với việc cầu thủ người Thái Bình có quãng thời gian một tháng để nỗ lực giành vé cùng với đội tuyển Việt Nam tham dự AFF Cup 2019.
Để đảm bảo điều kiện chữa trị tốt nhất cho Tuấn Anh, tiền vệ quê Thái Bình sẽ ở lại Hàn Quốc trong khoảng 2 tháng trước khi quay trở lại Việt Nam để tiếp tục tập luyện hồi phục.
Và điều đó cũng đồng nghĩa với việc Tuấn Anh sẽ chắc chắn không thể góp mặt ở ASEAN 18 cùng với U23 Việt Nam.
Không chỉ có ASEAN 18, Tuấn Anh còn có nguy cơ lỡ cả AFF Cup.
Trong khi đó, West Ham United với 35 điểm sau 34 vòng đấu. Sau màn trình diễn ấn tượng trong mùa giải năm nay, ban lãnh đạo Leicester City đang lên kế hoạch gia hạn hợp đồng với tiền đạo Jamie Vardy.
Theo đó, đội chủ sân King Power nhiều khả năng sẽ đề nghị đến tuyển thủ Anh một bản hợp đồng mới với mức lương lên tới 140.000 bảng Anh trên một tuần.
Ở mùa giải này, Vardy đang thể hiện một phong độ thuyết phục với 10 bàn thắng chỉ trong vòng 13 trận.
Chân sút năm nay 31 tuổi đã phá vỡ kỷ lục lương trần tại câu lạc bộ.
Với mức lương 100.000 bảng trên một tuần.
khi anh ký bản hợp đồng với cựu vương Premier League.
Bản hợp đồng này còn thời hạn đến 2 năm nữa.
Và với phong độ ấn tượng tại mùa giải này, anh sẽ có cơ hội nâng mức lương của mình lên thêm 40.000 bảng trên một tuần với bản gia hợp đồng.
Đây được xem là những cố gắng của các ông chủ người Thái nhằm giữ chân công thần của mình ở lại với đội bóng.
Hôm qua, cựu quơ nổi tiếng Lance Armstrong đã đồng ý chi.
5 triệu đô la Mỹ để giải quyết các cáo buộc lừa gạt liên bang Mỹ.
Xuất phát từ việc ông trở thành vua của Tour de France nhờ sử dụng chất cấm.
Theo Reuters, siêu sao một thời của các giải đua xe đạp sẽ phải hầu tòa vào tháng tới.
Vì những cáo buộc ông đã lừa gạt chính phủ Mỹ khi sử dụng doping trong thời gian thi đấu cho đội đua được dịch vụ bưu chính Mỹ tài trợ.
Armstrong đã bị tước cả 7 danh hiệu vô địch Tour de France giai đoạn từ năm 1999 đến 2000.
Vào năm 2012 trước khi thừa nhận sử dụng thuốc tăng cường khả năng thi đấu.
Tay đua này đã bị chính quyền Mỹ kiện ra tòa bởi thời gian anh giành 6 trong 7 chức vô địch Tour de France.
Khi khoác áo dịch vụ Bưu điện Mỹ, đội đua được tài trợ bởi Ngân quỹ quốc gia.
Việc Armstrong quyết định trả tiền phạt 5 triệu đô la để chấm dứt vụ kiện lâu dài.
Có thể khiến cựu quarter này tổn hại tới cả trăm triệu đô la Mỹ.
Nhưng ngược lại, đây được xem là bước đi khôn ngoan của Armstrong.
Sau khi không thể hủy bỏ vụ kiện vào năm ngoái và đối mặt với phiên tòa vào ngày 7 tháng 5 tới đây tại Washington.
Vụ kiện Armstrong bắt đầu vào năm 2010 với người khởi xướng là đồng đội Landis.
Sau đó chính quyền Mỹ tham gia cùng vào năm 2000.
Landis là nhà vô địch Tour de France năm 2006 nhưng cũng bị tước sau đó vì phát hiện dương tính chất cấm.
Với tư cách người khởi kiện, Landis được nhận 25% số tiền hòa giải.
Bên cạnh đó, Armstrong cũng đồng ý trả 1,65 triệu đô la Mỹ tiền phí theo đuổi vụ kiện cho đồng đội cũ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.